Hiện nay toàn tỉnh Bắc Ninh có 16 khu công nghiệp tập trung, 24 cụm công nghiệp vừa và nhỏ phát triển theo hướng công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Tuy nhiên, nhiều khu công nghiệp vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Và do đó, để bảo đảm an toàn, trong những năm vừa qua, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tập trung nhiều giải pháp để hạn chế thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Công ty cổ phần Tổng công ty May Đáp Cầu tại thành phố Bắc Ninh chuyên sản xuất mặt hàng may mặc.
Sử dụng nguyên liệu chủ yếu là vải, bông, túi nhựa nên có nguy cơ cao xảy ra cháy nổ.
Do đó, ngay từ khi thành lập, công ty đã chủ động ưu tiên xây dựng hệ thống phòng cháy chữa cháy. Thực hiện nghiêm túc các cái quy định về phòng cháy chữa cháy, các luật phòng cháy chữa cháy cũng như ra các quy chế đặc biệt cho công tác phòng cháy chữa cháy tại công ty. Thế và coi như không ngừng mua sắm trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức tập huấn huấn luyện đối với đội ngũ phòng cháy chữa cháy của công ty.
Tương tự, công ty cổ phần Viglacera Tiên Sơn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã chủ động sắp xếp kho hàng.
Thực hiện các phương án diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, để hạn chế cháy nổ, công tác phòng cháy chữa cháy của công ty còn bộc lộ nhiều hạn chế, khó khăn.
Nó cũng có một số cái tồn tại trong cái quá trình công ty phát triển.
Ví dụ như có những khu vực mà mình được đầu tư mới.
Có những công việc nó có sự thay đổi về công nghệ.
Thì nó cũng có những cái nó cũng thiếu đồng bộ trong quá trình trang bị, gọi là tuân thủ theo quy định.
Theo lực lượng chức năng, nguyên nhân chủ yếu là do các doanh nghiệp coi nhẹ, buông lỏng công tác phòng cháy chữa cháy.
Công tác phối hợp giữa các sở ban ngành và địa phương chưa hiệu quả.
Điều kiện giao thông, nguồn nước, phương tiện phục vụ chữa cháy còn hạn chế.
Trong thời gian tới là tập trung kiểm tra.
Xử lý các cơ sở, doanh nghiệp, các đơn vị mà đã vi phạm nhưng lại không thực hiện kiến nghị của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mà vẫn vi phạm về quy định phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi đề nghị là sẽ xử lý nghiêm và thậm chí là có những cơ sở là phải tạm đình chỉ theo đúng quy định của pháp luật.
Nhằm hạn chế thiệt hại về tài sản.

Công tác phòng chống cháy nổ cần được chú trọng và xác định là nhiệm vụ thường xuyên.
Đặc biệt là tại các cơ sở công ty, doanh nghiệp tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.